Thưa quý vị và các đồng chí, xây dựng chỉnh đốn Đảng là một trong hai nội dung quan trọng được đề cập tại Hội nghị Trung ương 4 khóa 13.
Như vậy là liên tiếp trong 3 khóa, Ban Chấp hành Trung ương ngay sau khi kiện toàn xong về tổ chức nhân sự cho nhiệm kỳ mới.
Công việc Trung ương quan tâm đầu tiên là công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Điều này càng cho thấy quyết tâm rất lớn của Trung ương Đảng trong đấu tranh với các biểu hiện suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Vụ án Mobifone AVG.
Lần đầu tiên, cơ quan chức năng đã điều tra làm rõ bản chất tham nhũng liên quan đến cán bộ cấp cao thuộc diện Trung ương quản lý với số tiền nhận hối lộ lên đến 6,2 triệu đô la Mỹ.
Cùng với đó, cơ quan chức năng đã thu hồi được toàn bộ số tiền thất thoát của nhà nước từ các đối tượng phạm tội trước khi khởi tố vụ án.
Vụ nâng khống giá hệ thống máy xét nghiệm COVID-19 tại CDC Hà Nội.
Bản án nghiêm khắc đã được tuyên cho các bị cáo.
Vụ án khép lại và trở thành.
Một bài học đau xót cho những cán bộ đảng viên thoái hóa biến chất.
Đó chỉ là hai trong số rất nhiều đại án đã được đưa ra ánh sáng.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc.
Thời gian qua, cuộc đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực của Đảng ta đã đạt được nhiều kết quả quan trọng. Là do mình thực hiện cái.
Quyết Trung ương 4 một cách bài bản, thế rồi mạnh mẽ và hiệu quả. Các cơ quan kiểm tra Đảng này, thanh tra viên nhà nước này, thế rồi các cơ quan bảo vệ pháp luật, đặc biệt vai trò của công an nhân dân thật sự vào cuộc điều tra rồi phá án, xử lý các cái vụ tham nhũng lớn.
Trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân căng mình chống dịch, cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực vẫn không ngừng, không nghỉ.
Từ đầu năm đến nay, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các.
Cấp.
Đã thi hành kỷ luật đối với trên 70 tổ chức đảng, hơn 8.000 đảng viên vi phạm, trong đó gần 180 đảng viên bị kỷ luật do tham nhũng, cố ý làm trái.
6 tháng đầu năm, các cơ quan tố tụng nhà nước đã khởi tố mới 1.850 vụ án, 3.294 bị can về các tội tham nhũng, kinh tế, chức vụ, đồng thời khẩn trương đưa ra xét xử 4 vụ án trọng điểm.
Những con số đáng báo động cho thấy thực tế vẫn còn một bộ phận không nhỏ đảng viên thực sự.
Suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống.
Đây là biểu hiện tiêu cực lớn nhất trong Đảng mà nếu không ngăn chặn được thì có thể mất Đảng, mất chế độ.
Chưa bao giờ như bây giờ, những vấn đề nguy cơ đe dọa suy thoái về phẩm chất, suy thoái về tư tưởng chính trị, về đạo đức, về lối sống, tức vấn đề phẩm chất cán bộ lại như bây giờ.
Đại cuộc chống tham nhũng, phòng tham nhũng.
Đã đến hồi ngày càng quyết liệt. Và đó là một yêu cầu của công cuộc đổi mới.
Trung ương đã mở rộng phạm vi không chỉ trong xây dựng chỉnh đốn Đảng mà còn bao gồm cả trong xây dựng hệ thống chính trị đúng theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Cùng với ngăn chặn đẩy lùi thì phải chủ động phòng ngừa, kiên quyết đấu tranh, xử lý nghiêm sự suy thoái về tư.
Tưởng chính trị, đạo đức lối sống và những hành vi tham nhũng tiêu cực.
Đồng thời, bổ sung làm rõ hệ thống những biểu hiện của sự suy thoái về tư tưởng chính trị và đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa tiêu cực, sát hợp với tình hình mới.
Phát biểu của Tổng Bí thư nó mang hai cái ý nghĩa. Một là thể hiện cái quyết tâm chính trị và kỳ này là sự thống nhất cao hơn nữa.
Trong những cái nhận thức và quan điểm về xây dựng chỉnh đốn Đảng, kiên quyết loại bỏ cái sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, rồi tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Thứ hai là không chỉ dừng lại ở phòng ngừa đẩy lùi mà phải tích cực tiến công.
Thì cái tích cực tiến công ấy chính là thể hiện cái.
Thì vừa là quyết tâm chính trị nhưng mà vừa cũng là nói đến cái hiệu quả của cái cuộc đấu tranh này.
Xây dựng, chỉnh đốn Đảng luôn là nhiệm vụ then chốt, đặc biệt quan trọng, có ý nghĩa sống còn đối với Đảng ta, chế độ ta.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với xây dựng và hoàn thiện hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, hoàn thiện thể chế về công tác cán bộ, giải quyết hài hòa mối quan hệ giữa xây và chống.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi những nhiệm vụ này.
Sẽ tạo dấu ấn mạnh mẽ của nghị quyết Trung ương 4, củng cố và khẳng định sức mạnh của một đảng cầm quyền, thực sự của dân, do dân và vì dân.
Bão số 7 đã suy yếu thành vùng áp thấp.
Vào hồi 16 giờ, vị trí vùng tâm áp thấp ở vào khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc, 106,2 độ Kinh Đông, trên đất liền các tỉnh từ Hải Phòng đến Nam Định.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Trong khi đó, hiện đang hình thành một cơn bão gần Biển Đông.
Cơn bão số 8 có tên quốc tế là bão Kompasu.
Vào hồi 19 giờ, vị trí tâm bão vào khoảng 18 độ Vĩ Bắc, 127 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 500 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 11 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 122,0 độ Kinh Đông trên vùng biển phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, từ đêm nay ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9.
Sau tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
sóng biển cao từ bốn đến sáu mét biển động rất mạnh

Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng Biển Đông, khu vực Bắc Biển Đông, cấp 3.
Hiện nay cơn bão có tên quốc tế là Kompasu đang hoạt động ở ngay khu vực biển phía đông Philippines.
Và đêm mai, bão có thể vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 8.
Đây là tình huống thiên tai nguy hiểm liên tiếp, nguy cơ bão chồng bão, lũ chồng lũ.
Trong khi dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp ở một số địa phương.
Nhiều người dân đang di chuyển từ các tỉnh thành phía Nam ra phía Bắc qua khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Bão lũ, ngập lụt, sạt lở đất.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc chính phủ, Ubnd các tỉnh thành phố từ Quảng Ninh đến Phú Yên.
Về chủ động ứng phó với bão, mưa lũ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành địa phương.
Theo dõi chặt chẽ, triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó.
Trong đó tập trung vào các nội dung sau. 1.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo cơ quan chức năng phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng.
Ngành thủy sản và giao thông kiểm soát, hướng dẫn, chỉ đạo, bảo đảm an toàn cho phương tiện tàu thuyền.
Hoạt động trên biển, cửa sông và tại khu neo đậu, đảm bảo an toàn cho người trên lồng bè nuôi trồng.
Thủy hải sản và trên các đảo.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời diễn biến.
Áp thấp nhiệt đới, bão, mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất để các cơ quan có liên quan và người dân biết.
Chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Bộ Công Thương chỉ đạo công tác vận hành đảm bảo an toàn hồ đập thủy điện, phối hợp chặt chẽ.
Với chính quyền cơ sở, thông tin kịp thời, đảm bảo an toàn cho người dân, nhất là trong tình huống.
Phải xả lũ khẩn cấp, kiểm tra công tác đảm bảo an toàn đối với hoạt động thăm dò, khai thác khoáng sản.
Và hệ thống lưới điện. 4.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo công tác đảm bảo an toàn hồ đập, công trình thủy lợi.
Nhất là hồ đập sung yếu, công trình đang thi công sửa chữa, thu hoạch lúa và hoa màu, bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo việc kiểm soát hướng dẫn giao thông tại các ngầm tràn, khu vực ngập sâu.
Bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo rà soát phương án.
Ứng phó, sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện, hỗ trợ thu hoạch lúa, hoa màu, sơ tán di rời dân cư, tìm kiếm cứu nạn.
Ứng phó và khắc phục hậu quả bão, mưa lũ khi có yêu cầu.
Bộ Công an phối hợp với chính quyền các địa phương và các bộ ngành có liên quan thông tin kịp thời.
Khuyên cáo người dân hạn chế di chuyển qua vùng bị ảnh hưởng của bão lũ, sạt lở.
Chỉ đạo triển khai phương án hỗ trợ đảm bảo an toàn đối với những người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường thời lượng, đưa tin kịp thời về diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Bão, mưa lũ và công tác chỉ đạo ứng phó để người dân biết chủ động phòng tránh.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến bão.
Mưa lũ, chủ động chỉ đạo triển khai biện pháp ứng phó phù hợp với diễn biến thực tế, đảm bảo kịp thời, hiệu quả, hạn chế thiệt hại.
Trọng tâm là đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, báo cáo tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo xử lý những tình huống cấp bách vượt thẩm quyền.
Thưa quý vị và các đồng chí, sau khi thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhiều công dân đã vượt chặng đường hàng nghìn km để trở về quê nhà.
Trên hành trình trở về.
Những người con xa xứ đã nhận được nhiều sự giúp đỡ từ đồng bào cả nước, chính quyền các địa phương.
Và trên hành trình ấy, họ còn có sự đồng hành của lực lượng công an nhân dân.
Kính chúc bà con về quê trên đường luôn bình an, thuận lộ bình an.
Mong sớm gặp lại bà con ở Đồng Nai sau khi hết dịch bệnh để lao động sản xuất tại địa bàn Đồng Nai.
Suốt hành trình từ Bình Dương, Đồng Nai trở về các tỉnh phía Bắc của hàng chục nghìn lao động.
Luôn có sự đồng hành của lực lượng công an nhân dân.
Lúc thấm mệt giữa đường trở về, họ biết mỗi điểm dừng chân đều có rất nhiều hỗ trợ kịp thời.
Một suất cơm, một chai nước, một hộp sữa, xe được tiếp xăng, sửa chữa kịp thời, ai cũng cảm thấy ấm lòng.
Nhiều câu chuyện cảm động, bất ngờ đã xuất hiện trong hành trình dài hàng nghìn km.
Đó là khi những chiến sĩ công an trở thành bà đỡ bất đắc dĩ.
Khi lại trở thành tài xế lái xe cứu thương và cũng có khi là sợi dây vô hình kết nối những mạnh.
Thường quân với những mảnh đời khó khăn, không quản ngày đêm, không quản nhọc nhằn, mưa bão, bằng tình yêu thương.
đã bắt giữ được những chiến sĩ công an trở thành bà đỡ bắt dĩ
Đã bắt giữ được đối tượng Lê Sĩ Lưu, 30 tuổi, quê ở Hà Tĩnh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Lưu chính là đối tượng đã cướp hai sợi dây chuyền tại tiệm vàng trên đường Nguyễn Văn Bứa.
Xã Xuân Giới Thượng, huyện Hóc Môn vào trưa ngày chín tháng 10.
Cụ thể vào trưa ngày 9 tháng 10, đối tượng này đã yêu cầu chủ tiệm vàng đưa ra hai sợi dây chuyền để lựa chọn.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng này đã nhanh chóng cầm vàng tẩu thoát.
Ngay trong chiều tối cùng ngày, bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an huyện Hóc Môn đã nhanh chóng khoanh vùng.
Xác định được nơi lẩn trốn của đối tượng ở xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi nên đã ập vào khống chế bắt giữ cùng với tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện một vụ cướp giật tương tự ở chợ Đức Hòa, tỉnh Long An.
Lấy hai nhẫn vàng rồi đem đi bán được hơn 44 triệu đồng.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an huyện Hóc Môn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Lấy lời khai Quách Hào Quang, 40 tuổi, để điều tra về vụ án mạng khiến hai người tử vong.
Trước đó vào lúc 20 h 25 phút ngày chín tháng 10, Quang đến căn nhà ở xã Xuân Thới Đông, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi xảy ra mâu thuẫn xô xát với đôi vợ chồng đang ở bên trong nhà.
Người đàn ông trong nhà dùng sức đẩy Quang ra ngoài.
Nhưng không được. Trong lúc ẩu đả, Quang đã dùng hung khí tấn công khiến hai vợ chồng trọng thương tử vong sau đó.
Lúc này nhiều người dân xung quanh nghe tiếng động đã chạy đến tìm cách khống chế, nhốt Quang bên trong nhà và báo cho công an.
Nhận được tin báo, công an xã Xuân Thới Đông đã có mặt khống chế hung thủ đưa về trụ sở làm việc.
Bước đầu nguyên nhân vụ việc được xác định là do mâu thuẫn từ trước.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an huyện Hòa Bình tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang 17 đối tượng.
Đang tổ chức đá gà ăn tiền tại bãi đất trống trên địa bàn xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 9 con gà đá, 13 điện thoại di động, 6 xe máy, số tiền gần 55 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Đây là điểm đá gà ăn tiền quy mô lớn, thủ đoạn tinh vi, các đối tượng tham gia bố trí địa điểm sát phạt tại khu vực đồng ruộng với nhiều cây cối.
Và địa hình đi lại khó khăn, cách xa đường lộ giới nên rất khó phát hiện.